Dân một số bang của Đức mới đây đã tặng 1 triệu bộ kit xét nghiệm nhanh COVID-19 cho chính phủ Việt Nam. Chủ động ứng phó với những diễn biến phức tạp của ổ dịch mới ở những nơi có nguy cơ cao, Bộ Y tế đã tiến hành tập huấn cho 20 tỉnh, thành phố chống dịch COVID-19 xâm nhập tại các khu công nghiệp. Mục tiêu quan trọng nhất là đảm bảo an toàn sản xuất, có như vậy mới tiếp tục duy trì được sản xuất trong tình hình mới. Trước làn sóng COVID-19 lần thứ tư đang diễn biến phức tạp tại khu vực phía Nam, Bộ phận Thường trực đặc biệt của Bộ Y tế hỗ trợ Thành phố Hồ Chí Minh chống dịch COVID-19 đã tổ chức tập huấn cho 20 tỉnh thành phía Nam về các biện pháp phòng chống dịch bệnh COVID-19 trong khu công nghiệp, cơ sở sản xuất.
Ở điểm cầu trung tâm tại Văn phòng 2 Bộ Y tế, Bộ phận thường trực đặc biệt của Bộ Y tế đã tập huấn cho các điểm cầu về kiểm tra đánh giá nguy cơ, hướng dẫn sử dụng bảng điểm đánh giá nguy cơ trong doanh nghiệp và các phương án.
Quý vị và các bạn hãy nhớ thực hiện khuyến cáo 5K của Bộ Y tế để đảm bảo sức khỏe cho mình và những người xung quanh. Hẹn gặp lại quý vị trong các bản tin tiếp theo. Xin chúc quý vị và các bạn bình an trong đại dịch.